Trong ngày 24 tháng 10, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này đã sử dụng giấy tờ tùy thân của người khác để lập những công ty ma.
Từ đó rao bán sắt thép trên mạng xã hội rồi lừa tiền của hàng trăm triệu đồng của nhiều người.
Do có nhu cầu mua sắt xây dựng nên nhiều người lên mạng xã hội tìm.
Và thấy công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại thép Nhật Nguyên.
Trụ sở tại huyện Bình Chánh, tp hcm có bán thép nên đặt vấn đề mua.
Trong đó, công ty Đức Hùng ở Phú Yên đã mua 44,6 tấn thép với trị giá hơn 730 triệu đồng.
Tiền sau đó được chuyển nhưng khi nhận hàng thì chỉ có 22 tấn.
Đầu tháng 10 năm 2021, một người ở quận 8 tp hcm cũng đặt thép của công ty trên.
Khách hàng đã chuyển 92 triệu đồng nhưng các đối tượng đã cắt liên lạc và không giao hàng.
Tiếp nhận đơn tố giác, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bình Tân đã vào cuộc điều tra.
Và mời Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1994.
ngụ quận Bình Tân, Trần Hữu Thắng sinh năm 1997, Thái Bá Oanh sinh năm 1984.
Trần Quang Vượng sinh năm 1988 và Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1996 cùng quê Nghệ An lên làm việc.
Qua đấu tranh, Sơn thừa nhận đã cùng đồng bọn sử dụng giấy chứng minh nhân dân của người khác.
Để thành lập công ty thép Nhật Nguyên có địa chỉ ma ở xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Sau đó lập trang bán hàng sắt giá rẻ trên mạng xã hội.
Khi khách hàng chuyển tiền vào tài khoản, Sơn cùng đồng bọn sẽ cắt liên lạc.
Đối với khách hàng kỹ tính, các đối tượng cắt sắt hàng lại thành từng khối.
Độn vào đầu các bó cây sắt cùng loại nhằm qua mặt khách hàng khi kiểm đếm.
Bằng cách gian lận này, Sơn cùng đồng bọn đã ăn gian của người mua khoảng 50% số lượng sắt thực bán.
Hiện công an quận Bình Tân đang mở rộng điều tra vụ án.
Vì thế, những ai từng là nạn nhân của nhóm lừa đảo này liên hệ đội cảnh sát kinh tế công an quận Bình Tân.
Số điện thoại 0283 756 0100, gặp điều tra viên Lê Hoàng Công, số điện thoại.
Để trình báo.